Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, khu vực miền Bắc đang bắt đầu bước vào giai đoạn nắng nóng. Tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, đặc biệt đối với nhà dân, hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh và tại các khu cụm công nghiệp, làng nghề.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên tiến hành kiểm tra nhắc nhở, thế nhưng người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, thậm chí lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nội dung này sẽ được phản ánh trong tiểu mục tiêu điểm tuần này. Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy, tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Ngày 21 tháng 3.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho chứa nguyên.
Liệu của công ty cổ phần One One miền Trung, thôn Tam Vị, xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, thiêu rụi nhiều tài sản có giá trị.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Trước đó, ngọn lửa bất ngờ bùng phát mạnh trên diện tích khoảng 600 m2 và bốc lên cao gây sập mái.
Sau đó lan rộng ra toàn khu vực kho, thiêu dụi nhiều nguyên liệu dùng để sản xuất.
Lực lượng chức năng huy động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy.
Sau khi nhận tin báo thang máy tại khách sạn Bảo Sơn, thành phố Huế gặp sự cố làm ba người bị mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã điều động cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Chỉ sau ít phút, với kinh nghiệm và sử dụng thiết bị chuyên dụng, lực lượng công an đã đưa các nạn nhân ra ngoài an toàn.
Căn nhà chứa vải ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ phát cháy trong đêm.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Tiến hành chữa cháy, ngăn không để cháy lan qua bãi đỗ xe ô tô cùng nhà dân liền kề.
Đám cháy đã thiêu dụi toàn bộ căn nhà cùng tài sản bên trong.
Những vụ việc xảy ra trong những ngày vừa qua cho thấy nguy cơ cháy nổ trong các khu dân cư đang có diễn biến rất phức tạp.
Đòi hỏi mỗi hộ dân phải nâng cao cảnh giác và ý thức phòng ngừa.
Bởi khi có cháy, rất dễ xảy ra tình trạng người mắc kẹt bên trong.
Nếu không có sự cứu nạn cứu hộ kịp thời thì thương vong về người là khó tránh khỏi.
Thời điểm này, lực lượng công an cơ sở đang tiếp tục tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở sản xuất, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh trong khu dân cư.
Để kịp thời chấn chỉnh, phát hiện, xử lý các vi phạm, trực tiếp là nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Đây là một cơ sở sản xuất kinh doanh đồ gỗ nội thất trên địa bàn thôn Thượng, xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Khu vực sản xuất cũng là nơi ở của cả gia đình.
Kiểm tra thực tế, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ ra nhiều vi phạm về phòng cháy chữa cháy có thể dẫn tới cháy nổ.
Đồ gỗ, vật liệu dễ cháy, sắp xếp bừa bãi, không bảo đảm khoảng cách.
Hệ thống đường dây điện chưa được đấu nối và đi trong ống gen.
Phòng đặt máy CNC.
Không có người trông coi.
Tuy nhiên, chủ cơ sở đã tự ý bố trí mút xốp xung quanh khiến nguy cơ cháy càng gia tăng.
Cái phòng cháy chữa cháy của mình nếu mà như cái phòng đục của mình nó cũng chưa phải là an toàn lắm.
Tại vì nếu mà xảy ra cái chỗ thì phần gỗ thì mình không nói, nhưng cái xốp thì chắc chắn là nó cũng dễ bị cháy.
Ngày 1, ngày 2 đây mình sẽ làm lại toàn bộ hệ thống điện.
Phòng cháy chữa cháy trước hết là cho mình trước, xong rồi còn dân anh em xung quanh.
Cơ sở này mặc dù đã có sự quan tâm trang bị các dụng cụ, phương tiện chữa cháy, nhưng hệ thống điện vẫn không bảo đảm an toàn.
Trong khi chập điện chính là nguyên nhân chiếm gần 60% các vụ cháy nổ xảy ra thời gian vừa qua.
Toàn bộ cái đường dây điện đi trong ống gen kín, ống gen bảo vệ, ống gen chống cháy bảo vệ là phần thứ nhất.
Phần thứ hai, tất cả các cái bảng điện này mình có phải có đưa vào hộp nhé.
Hộp khi ngắt, khi xảy ra cháy thì nó chạm chập nó rơi toàn bộ trong hộp.
Nó sẽ không ảnh hưởng, không gây cháy lan.
Đây mình để toàn bộ các vật dụng của mình là che chắn hết về phần cầu dao điện này.
Hai là cái đường dây điện này mình đi nó sẽ gây chạm chập, nó sẽ chạm chập toàn bộ cái hệ thống mạng điện của mình.
Phần thứ ba là yêu cầu chủ xưởng là mình để một cái hành lang thông thoáng.
Khi xảy ra sự cố thì cái đường lưu thông của mình khi thoát hiểm hay là di chuyển đồ vật nó sẽ dễ dàng.
Đây mình để toàn bộ như khu vực cuối này của mình.
Bị chắn nhé, che chắn.
Thì đề nghị các anh là sau cái đợt kiểm tra thì mình sẽ cải tạo lại.
Nhất là củng cố lại cái đường dây điện, thay đường dây điện cũ thì mình thay mới, được chưa?
Và toàn bộ phần dây điện này, hộp này đi trong gan đây.
Tránh trường hợp khi chạm cái đường trên mái mình nó hở.
Thì toàn bộ cái đường nước nó sẽ dẫn theo cái đường dây điện này trực tiếp vào cái cầu dao tổng.
Bên chủ cơ sở sẽ tiếp thu và sẽ là làm những cái mà bên.
Các anh đã chỉ đạo ra.
Bên tôi đây là làm về đồ gỗ nhiều.
Nên là những cái phòng cháy này nó rất là quan trọng với cơ sở.
Để và mình tránh được những cái rủi ro.
Trên địa bàn xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức.
Hiện có trên 700 hộ sản xuất đồ gỗ thủ công mỹ nghệ.
Trong số này có gần 270 hộ được xác định là có nguy cơ cháy nổ cao.
Việc tuyên truyền, hướng dẫn các hộ dân khắc phục các tồn tại thiếu sót.
Đang được lực lượng chức năng.
Đẩy mạnh, đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
cũng như ý thức của công nhân làm việc tại xưởng.
Công tác tuyên truyền đối với cơ sở sản xuất này hết sức quan trọng.
Và chúng tôi giao cho lực lượng công an và đồng chí trưởng thôn.
Là thường xuyên kiểm tra, nắm bắt và hướng dẫn người dân.
Phải thực hiện cái công tác phòng cháy chữa cháy đảm bảo an toàn cho gia đình và người thợ.
Cơ sở của chúng tôi thì trước tiên là trang bị những kỹ năng.
Và kiến thức qua các lớp tập huấn.
Còn về công cụ hỗ trợ để đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi trang bị những cái bình cứu hỏa xách tay, bình bột, bình khí CO2.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có một số những cái thiết bị, ví dụ như máy bơm xách tay.
Máy bơm lưu động và bể nước.
Và chúng tôi làm đúng theo cái.
Yêu cầu của lực lượng chức năng về phòng cháy chữa cháy.
Nhà vừa ở vừa là nơi kinh doanh, hàng hóa tập trung chủ yếu ở kho và tầng 1.
Loại hình cơ sở như thế này rất phổ biến tại các khu cụm làng nghề hiện nay.
Khi bất cẩn xảy ra cháy, nếu không có lối thoát nạn.
Việc có nạn nhân mắc kẹt bên trong thường xuyên xảy ra.
Lực lượng chức năng cũng xác định cùng với công tác kiểm tra, hướng dẫn.
Việc nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng ngừa.
Chủ động xử lý sự cố cháy nổ khi mới phát sinh đặc biệt quan trọng. Đối với cái hoạt động kinh doanh, đối với các cái cơ sở mà vừa ở vừa kinh doanh ý, thì cái nguy cơ xảy ra cháy là nguy cơ bố trí các cái hàng hóa. Thế thì cái việc mà khi mình không hoạt động kinh doanh nữa, mình lên mình sinh hoạt gia đình, thế thì cái vị trí hàng hóa dưới này nếu không được giám sát mà không may xảy ra cháy thì có thể dẫn đến Nhà chị thì thường thường là tối này nhà chị lên tầng 2, thì tầng 1 là thường thường là chị cách cổng ra, không có điện ở tầng 1 nữa, chỉ có tầng 2, tầng 3, tầng 4 chị sử dụng thì chị để điện thôi. Thì nhà mình cũng thiếu sót một số thì cũng đợt này là xong là cũng bổ sung thêm để cái gì mà thiếu.
Nếu như trước đây, những cơ sở nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh hàng hóa.
Chất dễ cháy của hộ gia đình như thế này không thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Thì nay, Nghị định số 136 của Chính phủ.
lần đầu tiên bắt đầu xảy ra cháy chữa cháy
Danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà ở kết hợp kinh doanh và một số loại hình khác.
với nguy cơ cháy nổ cao sẽ được đưa vào diện quản lý.
Và như vậy, vai trò trách nhiệm của chính quyền cơ sở sẽ phải nâng cao hơn.
Không để xảy ra tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ mà không kiểm tra, xử lý kịp thời. Hiện nay thì chúng tôi đang quản lý hơn 100 cơ sở theo thẩm.

huyện Hoài Đức đang được xây dựng và tiếp tục nhân rộng.
Được trang bị thiết bị phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây sẽ là lực lượng nòng cốt được bồi dưỡng, huấn luyện.
Để tham gia xử lý sự cố cháy nổ ngay từ lúc ban đầu.
Từ đó kéo giảm thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở thì giao cho công an huyện.
Cũng là trực tiếp là đội phòng cháy cháy.
Thường xuyên xuống để hướng dẫn các đội viên đội phòng cháy cháy cơ sở này.
Làm sao thành thạo được các phương tiện mà do Ủy ban nhân dân xã trang cấp thiết bị.
Như máy bơm, phương tiện chữa cháy, bình chữa cháy.
Các trụ nước đã được đặt thì phải hiểu biết được tính năng của nó.
Để khi có cháy nổ xảy ra biết thao tác vận hành.
Cái thứ ba là huy động ở các xã bên cạnh.
Để làm sao khi xảy ra cháy lớn thì các xã bên cạnh sẽ cùng vào cuộc.
Với lại các xã bạn để làm sao giảm nguy cơ cháy nổ.
Hà Nội hiện tập trung hơn 1.300 làng nghề, trong đó có hơn 400 làng nghề truyền thống.
Hầu như năm nào tại thành phố Hà Nội cũng xảy ra cháy lớn tại các làng nghề truyền thống.
Trong khi các điều kiện cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn.
Và nguồn nước phục vụ chữa cháy còn bất cập.
Khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ, duy trì hiệu quả hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để hạn chế số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là mục tiêu mà rất nhiều địa phương đã đặt ra.
Thế nhưng để có thể thực hiện hiệu quả trong thực tế.
Thì chính quyền tại cơ sở phải có những biện pháp cụ thể.
Có sự quan tâm đúng mức trong đầu tư, mua sắm các trang thiết bị, phương tiện tại chỗ.
Phục vụ công tác chữa cháy.
Có như vậy, hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Mới bảo đảm thực chất, đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thống kê từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Trong tháng 2 năm 2023, toàn quốc xảy ra 154 vụ cháy và 13 vụ cháy rừng.
Làm chết 3 người, bị thương 4 người, thiệt hại tài sản ước tính hơn 9,5 tỷ đồng.
Trong đó số vụ cháy nhà dân vẫn chiếm tới gần 32.
Nhiều vụ cháy xảy ra có nạn nhân mắc kẹt dẫn tới thương vong về người.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những hướng dẫn cụ thể.
Từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để thoát nạn, xử lý sự cố cháy nổ xảy ra trong gia đình. Thưa quý vị và tất cả các bạn, chúng ta thường xuyên học những kỹ năng, kỹ năng cứng, kỹ năng mềm, nhưng đôi khi chúng ta lại quên mất những kỹ năng liên quan đến sinh tồn. Và hôm nay,
để giúp vụ phá rỡ ba tháng tây
Ra hỏa hoạn, để chìa khóa cửa ở đúng nơi quy định và có sẵn phương án.
Nạn qua cửa chính và cửa phụ để dụng cụ phá dỡ và thang dây gần lối thoát nạn. Nếu nhà bạn không có cửa phụ, tính sẵn phương án.
Ra ngoài qua ban công, qua cửa sổ, lên trên tầng, sang nhà kế bên.
Dùng thang dây hoặc dây leo xuống đất hoặc thoát ra ngoài.
Qua điện thoại.
Lưu ý có lối thoát hiểm cho người già và trẻ nhỏ khi ở nhà một mình.
Và hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn.
An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.